Sáng nay 19 tháng 8, nhân kỷ niệm 75 năm Quốc dân Đại hội Tân Trào, 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức buổi trao tặng huân chương lao động của Chủ tịch nước.
Và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ đối với lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, Phùng Quốc Hiển, Đỗ Bá Tỵ dự buổi lễ.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Cho các Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, Phùng Quốc Hiển và ông Nguyễn Hạnh Phúc, Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Nhiều đồng chí lãnh đạo các cơ quan của Quốc hội cũng vinh dự được nhận huân chương lao động hạng 2, huân chương lao động hạng 3.
và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, 75 năm qua, kể từ Quốc dân Đại hội Tân Trào đã xây dựng nền móng cho nền dân chủ và hoạt động của Quốc hội.
Đến những kết quả ngày hôm nay có sự đóng góp to lớn của tất cả các thế hệ lãnh đạo, cán bộ của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Văn phòng Quốc hội. Trong đó có những đồng chí được trao tặng phần thưởng ngày hôm nay.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng những đồng chí được nhận phần thưởng ngày hôm nay đều là những tấm gương tiêu biểu về trí tuệ, tư duy đổi mới, nhạy bén với thời cuộc.
Và quyết liệt, khách quan, thận trọng khi xem xét quyết định những vấn đề thuộc trách nhiệm, đóng góp chung cho hoạt động của Quốc hội.
Trong đó phải kể đến những đóng góp trong việc xây dựng và trình Quốc hội thông qua Hiến pháp năm 2013.
Một bước tiến mới trong lịch sử lập hiến của nước ta, tạo ra nền tảng pháp lý vững chắc cho thời kỳ đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới.
Đồng bộ cả về kinh tế, chính trị, đáp ứng nhu cầu xây dựng, bảo vệ đất nước và hội nhập quốc tế trong tình hình mới.

và hướng tới mục đích phục vụ lợi ích cho nhân dân phục sự tổ quốc phục sự nhân dân
Chí, tôi mong muốn các đồng chí trong bất cứ hoàn cảnh nào hoặc ở cương vị công tác nào sẽ tiếp tục phát huy truyền thống của người đại biểu nhân dân và hướng tới mục đích phục vụ lợi ích cho nhân dân, phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân và có những cái đóng góp cho cái hoạt động đổi mới, tiếp tục đổi.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị phải hoàn thiện luật thi đua khen thưởng.
Để những đồng chí có những đóng góp xứng đáng được nhận những phần thưởng cao.
Quý kịp thời.